Báo VN Express phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức giải chạy VN Express Marathon Quy Nhơn 2015.
Quy tụ hơn 5.000 vận động viên. Các vận động viên chạy ở các cự ly 5 km, 10 km, 21 km và 42 km được đo đạc, chứng nhận quốc tế.
Bởi Liên đoàn Điền kinh Thế giới, Hiệp hội Marathon Quốc tế.
Giải VN Express Marathon năm nay với thông điệp Discovery Run nhằm tạo cơ hội để các vận động viên thử thách bản thân.
Lan tỏa tinh thần thể thao và khám phá những cung đường mới, nét đẹp thiên nhiên con người Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên giải được tổ chức tại Quy Nhơn, Bình Định.
Giải lần này có 5.008 vận động viên đăng ký tham gia với thành phần đa dạng gồm vận động viên chuyên nghiệp, cán bộ công chức, doanh nhân, người mẫu hoa hậu.
Đặc biệt là có sự tham gia của gần 100 vận động viên khuyết tật và 115 vận động viên nước ngoài đến từ 26 quốc gia.
VnExpress Marathon Quy Nhơn 2019 cũng được xem là ngày hội của những người yêu thể thao và đam mê du lịch khám phá.
Kết thúc, ban tổ chức trao giải thưởng cho các vận động viên đạt thành tích nhất, nhì, ba ở các cự ly với tổng trị giá giải thưởng 786 triệu đồng.